Theo dự thảo nghị quyết điều chỉnh mới công bố, mức giảm trừ với đối tượng nộp thuế tăng từ 9 triệu đồng lên 11 triệu đồng mỗi tháng.
Mức giảm trừ với mỗi người phụ thuộc tăng từ 3,6 triệu đồng lên 4,4 triệu đồng mỗi tháng.
Bộ Tài chính cho biết, việc điều chỉnh lần này nhằm phù hợp với tình hình kinh tế xã hội và sự biến động giá cả từ thời điểm luật thuế thu nhập cá nhân.
Theo quy định, chỉ số giá tiêu dùng CPI biến động trên 20% thì chính phủ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội điều chỉnh mức giảm trừ gia cảnh.
Thực tế trong giai đoạn này, CPI tăng 23.
Bộ Tài chính cho biết số lượng người nộp thuế và người phụ thuộc tăng đều qua từng năm.
Tạm tính đến cuối năm ngoái, có 6,88 triệu người nộp thuế thu nhập cá nhân, với tổng thu ngân sách nhà nước hơn 79.200 tỷ đồng.
Dự kiến thu ngân sách nhà nước từ thuế thu nhập cá nhân còn khoảng 68.921 tỷ đồng, giảm 13% so với số thu năm 2019.